Với cái gia đình nhỏ này, chỉ cần một ngày còn được ở bên nhau, mỗi giây phút đó đều đáng được tận hưởng.
Đối với gia đình nhỏ này, mọi bão giông của cả ngày mai và những dư chấn của ngày hôm qua dường như đã dừng lại trước ngưỡng cửa của họ.
Thanh Bình yêu cầu dừng ngay toàn bộ hoạt động thi công xây dựng dự án thủy điện Sông Lô 2 do công ty trách nhiệm hữu hạn Thanh Bình làm chủ đầu tư.
Văn bản này được ký từ ngày 12 tháng 7, tuy nhiên chủ đầu tư chưa chấp hành nghiêm túc văn bản yêu cầu trên.
Công trường xây dựng thủy điện Sông Lô 2 đặt tại thôn Làng Má, xã Đạo Đức, huyện Vị Xuyên.
Theo công văn của Bộ Tài nguyên và Môi trường, do chủ đầu tư triển khai xây dựng các hạng mục của dự án.
Điều chỉnh khi chưa được phê duyệt báo cáo đánh giá tác động môi trường là vi phạm quy định của luật bảo vệ môi trường.
Do đó yêu cầu dừng ngay toàn bộ hoạt động thi công xây dựng dự án thủy điện Sông Lô 2.
Trong thời gian dừng thi công, thực hiện các biện pháp bảo vệ môi trường, bảo đảm phòng ngừa, xử lý ô nhiễm môi trường, khắc phục và ứng phó các sự cố môi trường.
Đồng thời kiểm tra xử lý các vi phạm và yêu cầu chủ dự án khắc phục hậu quả theo quy định của pháp luật hiện hành.
Thế nhưng tại đây, hoạt động thi công xây dựng vẫn diễn ra bình thường tại khu vực thân đập và phía trong nhà máy.
Có khoảng 50 công nhân đang gấp rút thi công các hạng mục như lắp đặt máy móc, lắp đặt thiết bị ở nhà điều hành và các phần việc phía trên thân đập thủy điện.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Cà Mau vừa cho biết trong số 9 cơ sở bị Ủy ban Nhân dân tỉnh liệt vào danh sách mục sở gây ô nhiễm môi trường năm 2000.
Thì cho đến nay chỉ mới có 3 cơ sở báo cáo đã hoàn thành xử lý ô nhiễm môi trường theo đúng quy định.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Cà Mau đề nghị công ty cổ phần Việt Nam Food, công ty cổ phần xuất nhập khẩu Đại Dương Xanh đẩy nhanh tiến độ xây dựng công trình xử lý nước thải.
Lấy mẫu nước thải phân tích và báo cáo kết quả về sở trước ngày 30 tháng 9.
Tính đến cuối tháng 6, còn 4 đơn vị chưa báo cáo tiến độ xử lý ô nhiễm môi trường là công ty trách nhiệm hữu hạn chế biến thủy sản xuất nhập khẩu Minh Châu.
Công ty cổ phần Thủy sản Cà Mau, Công ty cổ phần Thực phẩm Thủy sản xuất khẩu Cà Mau và Công ty cổ phần Chế biến Thủy sản xuất nhập khẩu Minh Cường.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Cà Mau tiếp tục kiến nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh đưa 4 cơ sở này vào danh mục thanh tra kiểm tra về công tác bảo vệ môi trường năm 2018.
Ngày 27 tháng 7 tại thành phố Tam Kỳ, Ủy ban Dân tộc Trung ương và Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức hội thảo.
Những giải pháp đồng bộ bảo đảm an toàn giao thông vùng dân tộc thiểu số miền Trung Tây Nguyên.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung nghiên cứu để nắm bắt các chủ trương, đường lối pháp luật của Đảng và Nhà nước về vấn đề bảo đảm trật tự an toàn giao thông vùng dân tộc thiểu số miền Trung, Tây Nguyên.
Qua đó sẽ giúp đồng bào các dân tộc thiểu số, miền núi, vùng biên giới, đặc biệt là khu vực miền Trung, Tây Nguyên, nâng cao ý thức trách nhiệm.
Tích cực chấp hành pháp luật về giao thông, nhất là giao thông đường bộ, góp phần đẩy lùi tai nạn giao thông ở địa phương nói riêng và cả nước nói chung.
Dịp này, Ủy ban dân tộc đã trao quà dành cho 60 đại biểu có uy tín trong đồng bào các dân tộc thiểu số của các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên.
Về thực hiện tốt công tác tuyên truyền giáo dục, vận động đồng bào vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
đại diện lãnh đạo các doanh nghiệp đóng trên địa bàn tỉnh hà nam
Đại diện lãnh đạo các doanh nghiệp đóng trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã nêu lên một số khó khăn, vướng mắc của các doanh nghiệp trong quá trình hoạt động sản xuất.
Như công tác thanh tra, kiểm tra tại doanh nghiệp vẫn còn nhiều, gây phiền hà cho doanh nghiệp.
Việc cung cấp điện cho các doanh nghiệp hoạt động vẫn chưa bảo đảm yêu cầu, khó khăn trong việc tiếp cận nguồn vốn ngân hàng, lĩnh vực đất đai.
Sau khi nghe các phản ánh ý kiến của doanh nghiệp, lãnh đạo tỉnh Hà Nam đã ghi nhận và tiếp thu những ý kiến, đề nghị của các doanh nghiệp.
Đồng thời yêu cầu các sở ngành địa phương có liên quan giải đáp các kiến nghị của doanh nghiệp.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam Vũ Đại Thắng nhấn mạnh, với mục tiêu hỗ trợ và phát triển doanh nghiệp, Hà Nam tiếp tục thực hiện tốt phương châm chính quyền đồng hành cùng doanh nghiệp.
Tỉnh tập trung đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng, đầu tư xây dựng hạ tầng kỹ thuật trong và ngoài hàng rào các khu, cụm công nghiệp, đảm bảo đồng bộ, thuận lợi.
Nhất là các công trình hạ tầng giao thông, cấp điện, cấp nước sạch, thu gom và xử lý nước thải, rác thải.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh đã trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, quyết định chủ trương đầu tư các dự án gồm dự án đầu tư xây dựng hạ tầng trường U1 Hà Nam của trường Đại học U1 Hàn Quốc.
Tiến độ thực hiện dự án 2017-2023 thực hiện tổ hợp chế biến thịt tập đoàn Masan tại Hà Nam.
Dự án đầu tư xây dựng cảng ICD Tân Cảng Đồng Văn 3 của công ty cổ phần Tân Cảng Đồng Văn Hà Nam.
Dự án đầu tư xây dựng hệ thống cấp nước sạch sông Hồng của công ty cổ phần nước sạch Hà Nam.
Từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 7 tại thành phố Hồ Chí Minh, hơn 120 doanh nghiệp sản xuất kinh doanh về nông nghiệp và lĩnh vực liên quan đã tham dự hội chợ quốc tế nông sản và thực phẩm Việt Nam lần thứ 5 năm 2000.
Đây là cơ hội để các đơn vị quảng bá sản phẩm, xây dựng, phát triển thương hiệu kết hợp với tìm thị trường đầu ra cho nông sản.
Hội chợ quy tụ hơn
Gian hàng trưng bày các sản phẩm nông nghiệp truyền thống đến từ các vùng miền trong cả nước như gạo, đường, cà phê, trái cây và nhiều loại nông sản chất lượng cao, sản phẩm hữu cơ, thảo dược, thực phẩm chế biến, đồ uống và công nghệ thực phẩm.
Song song với khuôn khổ hội chợ nông nghiệp, đơn vị tổ chức là Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh còn tổ chức triển lãm quốc tế máy móc, thiết bị công nghệ và vật tư nông nghiệp với sự tham gia của nhiều thương hiệu quốc tế.
song song với khuôn khổ hội trợ nông nghiệp đơn vị tổ chức là hiệp hội doanh nghiệp tp hcm còn tổ chức triển lãm quốc tế máy móc thiết bị công nghệ và vật tư nông nghiệp với sự tham gia của nhiều thương hiệu quốc tế
Đại sứ quán Indonesia tại Việt Nam và doanh nghiệp Việt Nam đã cùng trao đổi những thông tin, chia sẻ kinh nghiệm, giới thiệu những cơ hội hợp tác về ngành dầu cọ và giấy.
Đồng thời, đại sứ cũng tin tưởng giá trị thương mại song phương sẽ đạt 10 tỷ đô la Mỹ vào năm 2018 theo những cam kết của lãnh đạo hai nước.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Putin phê chuẩn đạo luật cho phép không quân Nga hoạt động tại Syria.
Công nghệ xây dựng nhà bằng robot và máy in 3D.
Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa ký đạo luật liên bang phê chuẩn thỏa thuận triển khai một cụm không quân thuộc các lực lượng vũ trang của nước này ở Syria.
Thỏa thuận sẽ có hiệu lực pháp lý trong 49 năm và sau đó tự động được gia hạn 25 năm.
Thỏa thuận vốn được các quan chức Nga và Syri ký kết hôm 18 tháng 1 tại thủ đô Damas.
thỏa thuận nêu rõ syri cho phép không quân nga hoạt động tại syri
Sử dụng miễn phí một khu đất tại căn cứ không quân Hmeimim cũng như một kho quân sự tại đây cho tới khi hết thời hạn thỏa thuận.
Thỏa thuận có mục đích đưa ra các cơ sở pháp lý quốc tế, điều chỉnh các điều khoản triển khai nhóm không quân Nga ở Syri.
Đồng thời sẽ tăng cường khả năng phòng thủ cho Nga và Syri, cũng như củng cố hợp tác quốc phòng song phương.
Ngoài ra, thỏa thuận cũng đưa ra các điều kiện về quyền tài phán của Nga đối với nhóm không quân nước này.
Tại những địa điểm triển khai và những vấn đề liên quan tới vị thế của quân nhân Nga, các thành viên trong gia đình họ và các cá nhân dân sự.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson vừa bác bỏ việc ông có ý định từ chức do bất đồng với văn phòng Tổng thống Mỹ.
Phát biểu với báo giới ở Washington, ông Tillerson cho biết quan hệ giữa ông với Tổng thống Mỹ Donald Trump vẫn tốt.
Và ông vẫn giữ cương vị ngoại trưởng chừng nào tổng thống cần.
Tuần qua, hãng tin CNN đưa tin Ngoại trưởng Tillerson.
Ngày càng có nhiều bất đồng với văn phòng Tổng thống Mỹ liên quan đến chính sách Iran.
Việc bổ nhiệm nhân sự cũng như cách tiếp cận chính sách đối ngoại của Tổng thống Donald Trump.
Nguồn tin giấu tên cho biết ông Tillerson nói với các quan chức thân cận rằng ông sẽ rời vị trí ngoại trưởng vào cuối năm nay.
Kể từ khi đảm nhận vị trí đứng đầu Bộ Ngoại giao Mỹ hồi tháng 2.
Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson bị chỉ trích vì kinh nghiệm chính trị còn rất ít.
Cũng như kế hoạch cắt giảm 30% ngân sách tại một bộ và tuyển dụng tới hơn 700.000 nhân viên. Anh.
Ý định tăng cường ảnh hưởng của nước này tại khu vực châu Á sau khi rời Liên minh châu Âu EU.
Và sẵn sàng hiện diện quân sự tại đây trong trường hợp cần thiết.
Đây là thông điệp mà Ngoại trưởng Anh Boris Johnson muốn truyền tải trong chuyến công du ba nước Nhật Bản, New Zealand và Australia.
Bộ trưởng Anh Boris Johnson ngày hôm nay đã tới Australia.
Một trong ba điểm dừng chân trong chuyến công du khu vực châu Á Thái Bình Dương lần này của ông.
Trong cuộc gặp với các nhà lãnh đạo và giới chức ba nước Nhật Bản, New Zealand và Australia.
Ngoại trưởng Boris Johnson khẳng định lập trường của Anh muốn gắn kết nhiều hơn với khu vực châu Á-Thái Bình Dương nói chung và ba nước nói riêng.
Ông nhấn mạnh quyết định rời khỏi EU của Anh đã trao cho London cơ hội suy ngẫm lại vị thế của nước này trên trường quốc tế.
Trong khi vẫn duy trì quan hệ mật thiết với các đối tác châu Âu.
Hôm qua, Ủy ban châu Âu EC công bố khoản viện trợ khẩn cấp mới trị giá 209 triệu euro.
Tương đương với 245 triệu đô la Mỹ cho Hy Lạp, để những người tị nạn đang bị mắc kẹt ở nước này thuê nhà.
Khoản viện trợ mới từ EU sẽ được dùng để thuê 22.000 căn hộ tại các thành phố và thị trấn ở đất liền.
Và khoảng 2.000 căn hộ trên các hòn đảo của Hy Lạp để cung cấp chỗ ở cho người tị nạn.
Từ nay đến cuối năm, số người tị nạn tại Hy Lạp sinh sống trong các căn hộ cho thuê sẽ lên tới hơn 30.000 người.
Ngoài ra, khoản viện trợ sẽ dành để cung cấp cho những người tị nạn một thẻ.

Định kỳ hàng tháng để giúp họ chi trả những nhu cầu cơ bản như thực phẩm, thuốc men và phương tiện giao thông công cộng.
Theo lãnh đạo của Liên minh châu Âu EU, mục đích của những dự án mới là đưa người tị nạn ra khỏi các trung tâm tiếp nhận.
Và giúp họ có cuộc sống bảo đảm hơn.
Hiện tại, có khoảng 62.000 người tị nạn và người di cư, chủ yếu đến từ Syria, Afghanistan và Iraq tìm đường đến Bắc Âu.
Đã bị mắc kẹt tại Hy Lạp kể từ khi các quốc gia châu Âu đóng cửa hoặc tăng cường kiểm soát biên giới hồi tháng 3 năm ngoái.
Không chỉ được thiết kế bằng công nghệ kỹ thuật số, giờ đây một ngôi nhà 3 tầng gần thành phố Zurich của Thụy Sĩ.
Đang được trực tiếp thi công bằng hệ thống robot và công nghệ in 3D.
Đây là bước đi thử nghiệm công nghệ xây dựng mới, đưa máy móc thay thế hầu như toàn bộ công việc của con người trong quá trình thi công.
lần đầu tiên bốn hệ thống công nghệ xây dựng kỹ thuật số đã được thi công bằng công nghệ kỹ thuật số
Dựng kỹ thuật số đã được chuyển từ phòng thí nghiệm ra áp dụng trên công trường thi công.
Công nghệ mới cho phép các robot thi công ngay trực tiếp trên các công trình trên hiện trường.
Thay vì chuyển từng phần đã được chế tạo trong phòng thí nghiệm ra lắp ráp như trước đây.
Đây là mô hình đầu tiên trên thế giới tích hợp các công nghệ chế tạo kỹ thuật số khác nhau.
Cả trước khi thi công và công nghệ robot tại công trường thi công.
Theo ông Kotler, việc này được đánh giá là một bước tiến lớn, tiết kiệm được nhiều thời gian và chi phí.
Theo các nhà khoa học.
Các bức tường và trần nhà đều được chế tạo bằng máy in 3D.
Trong khi sàn và mái nhà được làm bằng các công nghệ xây dựng siêu nhẹ.
Đồng thời tích hợp các tấm pin mặt trời.
Cho phép tạo ra tới 150% lượng điện năng cần thiết để sử dụng.
Ngôi nhà dự kiến được hoàn thiện vào mùa hè năm 2018.
Và sẽ được sử dụng làm nơi ở và làm việc cho các nhà nghiên cứu.
Để thử nghiệm các giải pháp cải tiến nhà thông minh.
Đến đây chương trình thời sự của truyền hình nhân dân cũng đã kết thúc.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.